Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị với doanh nghiệp cùng nỗ lực vượt thách thức đón thời cơ phục hồi nền kinh tế theo hình thức trực tuyến và truyền hình trực tiếp.
Đây được đánh giá là hội nghị diên hồng trong bối cảnh nền kinh tế như lò xo nén lại vì dịch COVID-19 và nay đang chờ bật lên, tái khởi động khi dịch bệnh đã cơ bản được đẩy lùi tại Việt Nam.
Dịch COVID-19 đã và đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến tất cả các lĩnh vực kinh tế, xã hội toàn cầu, làm gián đoạn các chuỗi cung ứng sản xuất và lưu chuyển thương mại hàng hóa, đình trệ các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Doanh thu quý 1 năm 2020 của các doanh nghiệp giảm mạnh xuống còn 74,1% so với cùng kỳ năm trước và dự kiến 4 tháng đầu năm 2020 sẽ tiếp tục giảm xuống còn gần 70% so với cùng kỳ năm 2019.
Hiện doanh nghiệp là bộ phận quan trọng của nền kinh tế.
Đang chịu rất nhiều tổn thất do dịch bệnh.
Hai báo cáo được trình bày tại hội nghị là báo cáo về tác động của dịch COVID-19 và báo cáo về sáng kiến, kiến nghị của doanh nghiệp.
Thưa quý vị, diễn ra trong trạng thái bình thường mới, hội nghị lần này được tổ chức theo hình thức đặc biệt với quy mô tiếp cận lớn nhất từ trước tới nay.
Được truyền hình trực tuyến với 63 điểm cầu địa phương, 30 điểm cầu các bộ ngành.
Đây là lần thứ tư Thủ tướng đối thoại trực tiếp với doanh nghiệp.
Với mục đích lắng nghe ý kiến của lực lượng tiên phong trên mặt trận kinh tế để tháo gỡ các rào cản, mở đường cho lực lượng này tiến lên.
Có thể nói nhờ hội nghị đối thoại giữa Thủ tướng với doanh nghiệp.
Thì Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ với cộng đồng doanh nghiệp đã tạo nền tảng và cảm hứng cho phong trào cải cách ở mọi cấp, mọi ngành, mọi địa phương như hiện nay.
Trong tình hình dịch bệnh, các doanh nghiệp phải đối mặt với khó khăn kép.
Vừa thiếu hụt nguyên liệu đầu vào, vừa bị giảm mạnh thị trường đầu ra.
Tiêu thụ hàng hóa và xuất khẩu, nhất là các ngành hàng tham gia sâu vào mạng lưới sản xuất, chuỗi giá trị toàn cầu.
Phát biểu khai mạc tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Hiếm có một sự cố y tế nào có tác động đến hầu hết các quốc gia và vùng lãnh thổ từ cuộc sống đến phát triển kinh tế.